Mưa nhỏ, mưa phùn lẫn lộn và trời rét là hình thái thời tiết chủ đạo của các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội.
Dự báo cho đêm nay thì khối không khí lạnh tiếp tục được tăng cường.
Vì thế hình thái gây mưa vẫn chưa thể giảm đi.
Sương mù và mưa phùn khiến tầm nhìn xa giảm.
Đặc biệt là tại các tỉnh khu vực ven biển giảm đáng kể.
Nhiệt độ ghi nhận ở khu vực này duy trì ở mức thấp, trời rét.
Ngày mai nhiệt độ ban ngày chỉ ở mức là 15 mười tám độ.
Ban đêm nhiệt độ chỉ còn 12 độ.
Vùng núi có nơi xuống dưới 11 độ.
Dự báo trong 3 ngày tới, nhiệt độ có phần nhích nhẹ.
Nhưng do trời vẫn nhiều mây cả ngày.
Nên xu hướng tăng nhiệt xảy ra không đáng kể.
Cao nhất trong 3 ngày chỉ ở khoảng là 20 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng chịu tác động của không khí lạnh, trường gió đông nam.
Nhưng do địa hình cản trở của dãy Hoàng Liên Sơn.
Mà cường độ của hai hình thái này không mạnh.
Nhờ đó trời có nắng hửng nhiều hơn.
Nhiệt độ cũng duy trì ở mức cao.
Trong 3 ngày tới, nhiệt độ ban đêm thấp nhất ở mức là 13 đến 17 độ.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt ở mức là 21 hai mươi hai độ.
Nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ trong 3 ngày tiếp theo.
Chuyển sang thông tin thời tiết tại các tỉnh miền Trung.
Trong những ngày đầu tuần tới, đặc biệt là tại khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa tăng trở lại.
Nhất là khu vực Nam Hà Tĩnh trở xuống.
Có nơi còn có mưa vừa mưa to.
Nguyên nhân gây mưa là gió đông bắc từ khối không khí lạnh tăng cường hoạt động mạnh.
Kết hợp với điều kiện địa hình chắn gió.
Theo dự báo, các hình thái này có xu hướng tiếp tục hoạt động mạnh hơn trong 3 ngày tới.
Vì thế nhiệt độ tại đây sẽ giảm, trời chuyển rét.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới tại đây phổ biến là từ 22 đến 23 độ.
Và thấp nhất là từ 14 đến 20 độ.
Riêng khu vực vùng núi có nơi còn xảy ra rét đậm.
Cũng ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường nhưng không mạnh.
Cùng với đới gió đông bắc suy yếu nên khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến Khánh Hòa, trong ngày hôm nay phổ biến là ít mưa.
Nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam với mức nhiệt cao nhất ngày mai là từ 24 đến 27 độ.
Các tỉnh phía Nam khoảng mức là 30 độ.
Trong 3 ngày tới, nhiệt độ và hình thái thời tiết tại đây.
Vẫn có xu hướng khá ổn định và ít thay đổi.
Nằm xa hơn về phía Nam nên Nam Bộ và Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Hầu như là không chịu tác động của khối không khí lạnh tăng cường ở phía Bắc.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, thời tiết tiếp tục khô ráo.
Có chăng cũng chỉ là những cơn mưa rào cục bộ về lúc chiều tối và đêm.
Nhưng lượng ít. Nhiệt độ ban ngày trong 3 ngày tới có xu hướng giảm nhẹ.
Khoảng 30 độ vào ngày mai và giảm xuống còn 28 độ trong ngày 13 tháng 1.
Ban đêm, nhiệt độ duy trì ổn định trong những ngày đầu tuần.
Tương tự thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành Nam Bộ cũng duy trì hình thái ít mây.
Không mưa và khô ráo vào ban ngày.
Chiều tối sẽ có mưa rông cục bộ ở một vài nơi.
Khu vực có nhiệt độ cao nhất là tại các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Với mức nhiệt có thể lên tới mức là 33 độ.
Các khu vực khác giao động trong khoảng là 29 đến 32 độ.
Nên nhiệt độ này tiếp tục được duy trì ổn định trong 3 ngày tới.